Dự hội nghị sơ kết thực hiện chỉ thị số 23 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố.
Chỉ đạo các sở địa phương, sở ngành cần quyết liệt hơn nữa.
Trong phối hợp xử lý hiệu quả vi phạm về trật tự xây dựng.
Bốn tháng qua, để cụ thể hóa chỉ thị 23, các quận huyện đã ban hành nhiều nghị quyết chuyên đề.
Triển khai kịp thời tại cơ sở.
Từ đó vi phạm về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố đã kéo giảm gần 40% số vụ so với trước kia.
Trong đó có 7 quận huyện, mức độ vi phạm giảm hơn 50%.
Ghi nhận những chuyển biến tích cực này, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đề nghị thời gian tới.
Các cấp ủy chính quyền địa phương phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Năm 2020, không để vi phạm trật tự xây dựng gia tăng hơn năm nay.
Từ đây đến cuối năm, các sở ngành liên quan phải xây dựng hành lang pháp lý.
Ban hành mức độ công trình vi phạm để các quận huyện có cơ sở xử lý.
Công khai những dự án, công trình được cấp phép trên cổng thông tin điện tử để người dân biết.
Có cơ chế phối hợp hiệu quả giữa Sở Xây dựng, Sở Quy hoạch Kiến trúc và Sở Tài nguyên Môi trường.
Trong xây dựng bản đồ chồng ba lớp gồm quy hoạch, chức năng sử dụng đất.
Công trình cấp giấy phép xây dựng để phục vụ quản lý nhà nước được tốt hơn.